Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Là việc làm cần thiết trong bối cảnh hội nhập kinh tế sâu rộng như hiện nay.
Và đây sẽ là vấn đề mà chúng tôi sẽ đề cập trong chương trình ngày hôm nay.
Với sự tham gia của vị khách mời tiến sĩ Vũ Đình Ánh, chuyên gia kinh tế.
Xin chào tiến sĩ Vũ Đình Ánh và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Mà chúng tôi đã thực hiện xung quanh chủ đề này.
Dù đã được kiểm định tiêu chuẩn chất lượng khá khắt khe ở trong nước.
Nhưng khi xuất khẩu sang EU thì không được chấp nhận.
Và bị yêu cầu kiểm định lại là câu.
Chuyện của nhiều lô hàng hồ tiêu đang vướng phải dẫn đến việc bị trả về.
Đây là một trường hợp điển hình diễn ra đầu năm 2017.
Còn trên thực tế, trong thời gian vừa qua, hoạt động xuất khẩu của các doanh nghiệp Việt Nam.
Cũng gặp nhiều khó khăn khi bị từ chối nhập khẩu từ những thị trường lớn và khó tính.
Như EU, Mỹ, Nhật, Australia.
Như cuối năm 2016, 29 lô gạo xuất khẩu sang Mỹ bị trả về.
Theo VFA, trong sản phẩm gạo Việt Nam xuất khẩu sang Hoa Kỳ có 8 hoạt chất vượt giới hạn cho phép.
Đáng chú ý, 8 hoạt chất này lại nằm trong danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép sử dụng ở Việt Nam.
Tức là gạo xuất khẩu của chúng ta, mặc dù đáp ứng đúng tiêu chuẩn của Việt Nam.
Nhưng lại không đáp ứng đúng tiêu chuẩn của nước bạn.
Cùng với đó, nhiều lô hàng thủy sản của Việt Nam cũng rơi vào trường hợp tương tự.
Hàng hóa xuất khẩu bị trả về đồng nghĩa với việc doanh nghiệp Việt.
Bị thiệt hại về kinh tế, vừa bị giảm uy tín với đối tác nhập khẩu.
Có một cái thực tế là nhiều hàng xuất khẩu của chúng ta trong thời gian vừa qua.
Xuất khẩu đi một số các thị trường, đặc biệt là những cái thị trường cao cấp.
Đã phải chịu trả về và cái hậu quả thiệt hại là rơi về phía Việt Nam.
Tình trạng này không phải là cá biệt mà nó tương đối xảy ra tương đối nhiều.
Các chuyên gia cũng chỉ ra một thực tế là kết quả kiểm nghiệm của các tiêu chuẩn, quy chuẩn tại Việt Nam.
Là có sai số khá cao, thiếu chính xác khiến nhiều doanh nghiệp gặp khó.
Khi đối tác cho biết kết quả không đạt yêu cầu và bị đối tác trả về là điều dễ hiểu.
Hiện trạng là như vậy, có những cái trường hợp mà thử nghiệm ở nơi này thì đạt yêu cầu.
Nhưng chuyển sang nơi khác thì không đạt yêu cầu, hoặc là ở Việt Nam thử nghiệm đạt yêu cầu rồi.
Nhưng xuất ra nước ngoài thì bị trả về bởi vì vẫn không đáp ứng yêu cầu của họ.
Mặc dù đã có kết quả thử nghiệm ở Việt Nam.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cũng cho biết mỗi quốc gia lại có tiêu chuẩn riêng cụ thể.
Được áp dụng trên nhiều lĩnh vực nông nghiệp, công nghiệp, dịch vụ như PGS, GlobalGAP trong nông nghiệp.
ISO, HACCP trong công nghiệp, dịch vụ và tùy từng quốc gia mà định lượng riêng cho quy chuẩn này.
Nên nhiều khi doanh nghiệp đã nỗ lực nhưng khi ra nước nhập khẩu cũng không được chấp nhận. Vâng, thưa tiến sĩ Vũ Đình Ánh, chúng ta vừa theo dõi một thực trạng là có rất là nhiều mặt hàng xuất khẩu.
Của Việt Nam dù đã đạt được các tiêu chuẩn được kiểm định trong nước, nhưng mà khi đưa ra xuất khẩu thì các đối tác từ chối và trả về. Ông đánh giá thế nào về thực trạng này? Tôi cho rằng trước hết thì rõ ràng là đối với Việt Nam chúng ta, cái việc mà xuất khẩu các cái loại hàng hóa là rất quan trọng.
Các cái yêu cầu về chất lượng hàng hóa xuất khẩu sẽ đóng một cái vai trò quan trọng.
Bên cạnh các cái yếu tố khác, ví dụ như là về mẫu mã hay là về giá cả.
Và để mà có cái chất lượng đó thì thông thường chúng ta có cái sự kiểm định, kể cả kiểm định ở trong nước.
Cũng có một số trường hợp đối với một số chủng loại hàng hóa.
Thì chúng ta sẽ phải kiểm định cái chất lượng tại cái nước mà chúng ta xuất khẩu sang.
Riêng đối với cái trường hợp mà như trong phóng sự chúng ta đã thấy.
Tức là mặc dù có cái sự kiểm định ở trong nước.
Một cách khá là công khai, rõ ràng. Tuy nhiên thì hàng hóa đó vẫn bị trả lại. Thì.
Nó có mấy cái nguyên nhân cơ bản thế này.
Cái thứ nhất đó là cái việc kiểm định trong nước của chúng ta.
Thì hầu hết là chúng ta dựa trên các cái chuẩn, cái tiêu chuẩn, cái chuẩn mực ở trong nước.
Và thông thường thì những cái chuẩn đó là thấp hơn so với chuẩn quốc tế.
Đặc biệt là nhiều những cái hàng hóa mà chúng ta xuất khẩu sang thị trường của các cái nước phát triển.
Thì cái chuẩn mực của chúng ta là thấp hơn.
Và do đó thì cái việc họ trả lại.
Do cái việc là mặc dù đã qua kiểm định ở Việt Nam nhưng lại không chấp nhận.
Hay là chưa đạt tới cái tiêu chuẩn quốc tế là cái mà cũng có thể xảy ra.
Cái nhóm nguyên nhân thứ hai đó là mặc dù có thể là trong số các cái chuẩn mực chúng ta.
Có những chuẩn mực đã tiệm cận với cái chuẩn mực quốc tế.
Tuy nhiên thì chúng ta lại chưa ký kết những cái hiệp định mà gọi là công nhận lẫn nhau.
Giữa các cái kiểm định ở cái nước xuất khẩu và tại cái nước nhập khẩu.
Và cái tình trạng đó cũng có thể xảy ra cái xung đột.
Khiến cho khó khăn về cái việc là chấp nhận cái chất lượng của cái hàng hóa xuất khẩu đó.
Và ảnh hưởng đến việc khả năng xuất khẩu chúng ta.
Cái trường hợp thứ ba tôi cho rằng cũng là cái nguyên nhân mà gần đây cũng xảy ra tương đối nhiều.
Đó là cái sự không đồng đều trong cái chất lượng kiểm định của chúng ta.
Tức là chúng ta kiểm định chất lượng nhưng cái chất lượng kiểm định thì lại không đồng đều.
Vậy thì cái thực trạng đó nó sẽ tổn hại như thế nào đến các doanh nghiệp của Việt Nam?
Cũng như nền kinh tế của Việt Nam?
Dạ vâng, rõ ràng.
Thì cái việc mà các cái doanh nghiệp của Việt Nam của chúng ta xuất khẩu.
Thì cái mà chúng ta coi trọng và đặc biệt quan tâm.
Đó là cái uy tín của chúng ta trên một cái thị trường.
Trước hết thì đối với những cái thị trường mà chúng ta mới khai phá.
Và các cái thị trường truyền thống.
Thì tất cả những cái trường hợp mà khi hàng hóa chúng ta xuất khẩu sang đến nơi mà bị trả về.
Thì như vậy nó ảnh hưởng đến cái uy tín của cái nhà sản xuất, của cái nhà xuất khẩu đó.
Nói riêng và thậm chí là ảnh hưởng đến uy tín của quốc gia.
Khi mà cái nguồn gốc của cái hàng hóa xuất khẩu đó.
Nếu như mà có nhiều lần hay là nhiều trường hợp bị trả lại như vậy.
Thì đây là cái mà tôi cho rằng ảnh hưởng nặng nề nhất.
Và như vậy thì nó sẽ tác động tiêu cực tới cái vấn đề là chúng ta khai thác cái thị trường.
Kể cả thị trường xuất khẩu mới.
Cũng như là ảnh hưởng tới các cái thị trường xuất khẩu truyền thống của chúng ta từ trước đến nay.
Cái vấn đề thứ hai nữa thì rõ ràng là đối với doanh nghiệp.
Khi mà cái hàng hóa của chúng ta bị trả về.
Thì hàng loạt các cái chi phí liên quan tới trực tiếp.
Xuất khẩu cái lô hàng đó, từ chi phí vận tải cho đến chi phí bảo hiểm.
Cho tới các cái chi phí có thể liên quan tới tài chính tín dụng chẳng hạn.
Thì là đều bị tác động một cách tiêu cực.
Và đến lượt mình thì khi cái hàng hóa đó trả về.
Thậm chí cái nhà xuất khẩu hay cái doanh nghiệp sản xuất hàng xuất khẩu đó.
Sẽ lại phải tìm cách là phân phối lại.
Hay thậm chí là có nhiều trường hợp là phải tiêu hủy những cái hàng hóa.
Mà nó bị trả lại bởi vì nó đã quá cái thời hạn sử dụng chẳng hạn.
Thì tôi cho rằng cái này nó ảnh hưởng rất là tiêu cực.
Tới cái doanh thu cũng như là cái lợi nhuận.
Và thậm chí có thể gây thua lỗ cho những nhà xuất khẩu, những doanh nghiệp.
Cái điểm thứ ba nữa là khi mà cái hàng hóa đó đã bị trả về.
Thì như chúng ta vừa mới chia sẻ là rất nhiều khả năng là những lô hàng tiếp theo.
Của cái doanh nghiệp đó, của cái nhà xuất khẩu đó sẽ bị ảnh hưởng.
Bởi vì vấn đề là uy tín và do đó thì người ta đã thiếu mất cái niềm tin.
Đối với cái nhà xuất khẩu đó. Và như vậy là hàng loạt các cái biện pháp.
Thậm chí là có cả những cái chế tài có thể tác động đến cái doanh nghiệp.
Sản xuất hàng xuất khẩu hay là cái doanh nghiệp xuất khẩu đó.
Thì đây là cái mà tôi cho rằng cũng là hệ quả không nhỏ.
Đối với cả những cái nhà sản xuất kinh doanh hàng xuất khẩu của Việt Nam.
Và một cái điểm thứ tư nữa tôi cho rằng cũng không thể bỏ qua.
Đó là chính bản thân cái uy tín của những cái nhà kiểm định.
Những cái hàng xuất khẩu Việt Nam cũng bị ảnh hưởng.
Nếu như mà chỉ một vài trường hợp thì không sao.
Nhưng mà nếu có nhiều trường hợp hàng hóa chúng ta đã qua kiểm định tại Việt Nam.
Nhưng lại bị trả lại chẳng hạn.
Thì rõ ràng nó ảnh hưởng đến cả cái uy tín của các nhà kiểm định của chúng ta.
Như vậy nói tóm lại thì tôi cho rằng cái việc mà chúng ta đã qua kiểm định tại Việt Nam.
Nhưng sau đó thì hàng hóa xuất khẩu bị trả lại.
Có thể nói là tác động rất là tiêu cực.
Cả tầm vĩ mô cũng như là ở tầm vi mô.
Đối với cả cái hoạt động kinh tế của chúng ta nói chung.
Và đối với hoạt động xuất khẩu của chúng ta nói riêng.
Vâng, thực tế là Việt Nam cũng có những tiêu chuẩn cao, đạt chuẩn quốc tế.
Nhưng hàng hóa Việt Nam thì vẫn bị từ chối bởi nhiều quốc gia.
Và gây ra những thiệt hại.
Phải chăng là việc kiểm soát chất lượng của Việt Nam tại các khâu còn yếu?
Thì rõ ràng chúng ta phải hoàn chỉnh khá nhiều các vấn đề liên quan tới.
Quá trình kiểm tra kiểm định cái chất lượng của các hàng hóa sản phẩm của chúng ta.
Trước khi xuất khẩu và để được công nhận một cách chính thức.
Cái này nó rất quan trọng, không phải chỉ là cái kết quả kiểm định.
Là đạt cái chuẩn mực quốc tế.
Mà cái quy trình để chúng ta đưa ra cái kết quả đó.
Cũng phải đạt cái chuẩn mực quốc tế.
Thì đây là cái mà tôi cho rằng ở Việt Nam chúng ta mặc dù đã có nỗ lực.
Tuy nhiên thì nó cũng còn một số cái hạn chế.
Và đó có thể là cái lý do đầu tiên khiến cho là một số hàng hóa chúng ta đã qua kiểm định.
Mặc dù theo chuẩn mực quốc tế chúng ta kiểm định tại Việt Nam nhưng vẫn bị trả lại.
Cái nguyên nhân thứ hai mà nó liên quan thì có thể là do cái vấn đề là máy móc thiết bị.
Trong cái quá trình kiểm định của chúng ta.
Mặc dù là chúng ta cũng nhập khẩu khá nhiều các cái máy móc thiết bị.
Tuy nhiên thì có thể là bản thân trong cái quá trình hoạt động của nó.
Nó có thể xảy ra một số những cái sai sót mà chúng ta không kịp xử lý.
Thì đây cũng là cái nguyên nhân khiến cho cái.
Chất lượng kiểm định của chúng ta có thể là không được cái phía nước nhập khẩu họ công nhận.
Cái nguyên nhân thứ ba thì nó liên quan trực tiếp đến con người.
Con người vận hành cái quy trình đó, con người vận hành cái máy móc đó.
Có thể vì một cái lý do đạo đức nào đó mà họ đã bỏ qua.
Cái một số những hàng hóa sản phẩm mà nó không đạt đúng cái tiêu chuẩn.
Mặc dù họ vẫn đưa cho cái nhà sản xuất, cái nhà xuất khẩu.
Cái kết quả kiểm định là đã đạt tiêu chuẩn.
Thì đây cũng là làm giảm cái uy tín.
Vậy thì theo ông, chúng ta cần những giải pháp gì để hàng hóa Việt Nam?
Tiệm cận được với những cái tiêu chuẩn quốc tế.
Và tăng tính cạnh tranh trong bối cảnh hội nhập hiện nay?
Bên cạnh những cái biện pháp mà chúng ta chia sẻ từ ban đầu.
Thì tôi cho rằng có mấy điểm mà chúng ta cũng cần phải lưu ý thêm.
Cái thứ nhất đó là liên quan tới cái việc là giáo dục tuyên truyền.
Cho tất cả những cái nhà sản xuất của chúng ta.
Đặc biệt là những nhà sản xuất các cái hàng hóa xuất khẩu chúng ta.
Làm sao mà phải sản xuất ra những cái sản phẩm mà có cái.
Đạt được các cái tiêu chuẩn và quy chuẩn không chỉ.
Là khu vực, không chỉ trong nước, khu vực mà còn phải vươn lên cái tầm toàn cầu.
Để mà giúp khả năng mở rộng cái khả năng xuất khẩu.
Của các cái hàng hóa sản phẩm của chúng ta.
Đây là cái vấn đề quan trọng nhất.
Và đối với trong công tác tuyên truyền này thì chúng ta cần đặc biệt lưu ý.
Vấn đề là tuyên truyền để làm sao mà chúng ta duy trì một cách liên tục.
Cái việc tuân thủ theo đúng các cái tiêu chuẩn, quy chuẩn đó.
Kể cả từ cái khâu quy trình sản xuất cho đến cái khâu cuối cùng.
Là kiểm định cái chất lượng sản phẩm và các cái điều kiện về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thì đây là cái mà tôi cho rằng cái khâu tuyên truyền là rất quan trọng.
Cái vấn đề thứ hai nữa đó là chúng ta phải phát triển một cái thị trường.
Tôi cho rằng nói thị trường thì hơi quá.
Nhưng mà rõ ràng là hiện nay với cái việc mà kiểm định chúng ta.
Phần lớn là do các cái cơ quan nhà nước đang làm.
Thì nó làm cho cái việc kiểm định chúng ta thứ nhất là cái khối lượng công việc rất là lớn.
Gần như là chúng ta khó mà có thể đáp ứng được cái nhu cầu về kiểm định.
Đặc biệt là tới đây.
Khi mà có cái sự bùng nổ về cái xuất khẩu của chúng ta.
Những cái hàng hóa sản phẩm mà gần như tất cả đều đòi hỏi kiểm định chẳng hạn.
Và cần có cái sự công nhận lẫn nhau với cả nước ngoài chẳng hạn.
Thì bên cạnh với cả các cái tổ chức, các cái cơ quan kiểm định hiện tại.
Mà phần lớn là của khu vực nhà nước.
Thì tôi cho rằng chúng ta nên mở thêm các cái điều kiện.
Để giúp cho các cái thành phần kinh tế khác cũng có thể tham gia vào các cái hoạt động kiểm định này.
Thì đây là một cái biện pháp không kém phần quan trọng.
Để giúp cho cái việc kiểm định chúng ta có thể nâng cao được chất lượng.
Thông qua cái vấn đề là vừa đáp ứng được các cái nhu cầu của thị trường.
Nhưng đồng thời nó thông qua cái cơ chế thị trường thật sự.
Đó là sự cạnh tranh giữa các cơ quan kiểm định.
Bằng cái uy tín và cái chất lượng kiểm định của mình.
Là một cái điểm rất quan trọng.
Cái điểm thứ ba nữa như tôi đã nêu trước đó.
Thì đó là việc chúng ta cũng phải đặc biệt quan tâm đến các cái máy trang bị, các cái máy móc thiết bị.
Để cho cái công tác kiểm định của chúng ta nó có thể là đạt được cái kết quả tốt nhất.
Và đạt được cái sự công nhận của quốc tế.
Thì đây là cái điểm mà tôi cho rằng chúng ta đơn cử.
Ví dụ như là đối với những máy móc kiểm định chẳng hạn.
Thì chúng ta có thể có một số chính sách về ưu đãi hỗ trợ.
Về thuế nhập khẩu chẳng hạn.
Để làm sao mà giúp cho các cái cơ quan, các cái tổ chức.
Mà tới đây có thể là rất nhiều các cái tổ chức cơ quan.
Mà ngoài cái khu vực nhà nước chúng ta tham gia vào hoạt động kiểm định.
Có thể nhập khẩu các cái máy móc thiết bị phục vụ cho cái công việc của họ.
Cái điểm thứ tư nữa tôi cho rằng cũng không kém phần quan trọng.
Mà hiện nay tôi được biết đó là cái đội ngũ nhân lực.
Để làm cái công tác kiểm định của chúng ta.
Thì cái quá trình đào tạo về cơ bản hiện nay chúng ta.
Đó là đào tạo ở bên ngoài các cái trường đại học.
Hầu hết các trường đại học của chúng ta thì không hoặc là rất ít đào tạo.
Những người có cái đủ khả năng trình độ để làm cái công tác kiểm định.
Như vậy thì rõ ràng là chúng ta cũng cần phải thiết kế trong hệ thống giáo dục của mình.
Để làm sao mà tăng cường được cái số lượng.
Và đặc biệt là liên quan tới cái chất lượng của cái đội ngũ cán bộ.
Làm cái công tác kiểm định để nó phù hợp.
Kể cả với các cái chuẩn mực quốc tế.
Và tới đây có lẽ là những cái cán bộ kiểm định của Việt Nam.
Không chỉ đặt vấn đề là họ sẽ làm hoạt động cái kiểm định ở tại Việt Nam.
Mà chúng ta phải đặt vấn đề những cán bộ kiểm định đó phải có cái trình độ.
Để họ có thể làm việc ở khu vực ASEAN, AEC mà đã bắt đầu hình thành.
Hay là thậm chí là đi ra cả cái nước phát triển khác nữa.
Thì rõ ràng đây là cái vấn đề về giáo dục đào tạo nguồn nhân lực.
Đối với kiểm định tôi cho rằng cũng không kém phần quan trọng.
Và một cái điểm cuối cùng nữa thì tôi cho rằng là.
Trong cái quá trình chúng ta phát triển cái nền kinh tế thị trường trong nước.
Thì cái việc mà nâng cao các cái tiêu chuẩn, quy chuẩn của chúng ta.
Để làm sao mà ngay cả trên thị trường trong nước.
Cái tiêu chuẩn quy chuẩn đó của chúng ta cũng phải tiệm cận với cái chuẩn mực quốc tế.
Thì có như vậy cái lợi ích của cái việc là kiểm định chất lượng hàng hóa.
Trong đó có vấn đề kiểm định hàng hóa xuất khẩu.
Nó mới có cái tác động lan tỏa đến toàn bộ nền kinh tế của chúng ta.
Và tác động đến quyền lợi của hơn 90 triệu người dân Việt Nam.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Việt Nam ngày càng hội nhập sâu rộng với thế giới.
Và hoạt động giao thương diễn ra ngày càng mạnh mẽ.
Đối tác thì mở rộng ra nhiều thị trường.
Do đó, muốn tiếp cận thị trường thế giới, tăng sức cạnh tranh cho hàng hóa Việt.
Thì bài toán tăng cường kiểm định chất lượng theo tiêu chuẩn quốc tế.
Là yêu cầu cấp thiết và cần được quan tâm hơn nữa.
Một lần nữa xin được cảm ơn tiến sĩ Vũ Đình Ánh đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.